Tôi là người sinh ra và lớn lên ở Hà Nội.
Ở Hà Nội thì nói chung là những người mà đã sinh ra lớn lên Hà Nội thì có rất nhiều cảm xúc.
Lần đầu tiên tôi ra trường, tôi đi xa nhà vào phía Nam công tác.
Thì hôm đó là tôi đi trên tàu hỏa, tôi đi vào Nam.
Thì là đúng vào một cái đêm mùa đông, cái tiếng tàu nó cất lên, nó cứ thế nó rất là nao lòng.
Và tất cả những cái đèn đường rồi những tiếng giao hàng cái thứ tất cả nó tự nhiên nó ùa về.
Cả một cái khoảng trời nó ùa về.
Và do đó sau này tôi đã viết lại thành bài Hà Nội đêm nay vào đông. Ngõ nhỏ hàng cây ngơ ngác, theo mây xao xác từng cơn.
Đèn cô đơn góc phố, thao thức ai còn nhớ.
Chậm chậm đi trên phố vắng, tìm về một cõi mơ xa.
Giật mình hàng rong rao vang, đường khuya bước chân cô đơn.
Còi tàu nao nao phương nào, chìm vào hơi sương giá lạnh.
Bầu trời không trăng không sao.
Hà Nội đêm nay vào đông.
Đêm nay Hà Nội vào đông.
Chợt nghe một khúc ca trù.
Kỷ niệm lung linh trong tim.
Chợt nghe một câu hát ru.
Đêm nay Hà Nội vào đông.
Chợt nhớ mùa đông năm nào.
Tạm biệt.
Hà Nội ra đi.
Và lòng thương nhớ khôn nguôi.
Đêm nay Hà Nội vào đông.
Một miền tâm linh thức dậy.
Bồi hồi từng viên gạch nhỏ.
Mỗi hàng cây, mỗi cửa ô.
Hà Nội ngàn năm.
Đây muôn đời.
Hồn thiêng núi sông.
Hà Nội đêm nay ngàn năm.
Chợt nghe một tiếng chuông chùa.
Hà Nội đêm nay ngàn năm.
Chợt nghe một tiếng chuông chuông.
hồn thiêng núi sông